Tiếp tục phiên họp thứ 37, trong phiên thảo luận chiều nay dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư và luật doanh nghiệp.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đề nghị chính phủ cân nhắc kỹ lưỡng về phạm vi sửa đổi bổ sung của dự án luật.
Vì theo tờ trình của Chính phủ, dự thảo luật dự kiến sửa đổi 34 điều, bổ sung 4 điều.
Bãi bỏ hai điều của luật đầu tư và sửa đổi 66 điều, bãi bỏ hai điều, bổ sung một chương về hộ kinh doanh và 8 điều của luật doanh nghiệp là khá lớn.
Trong khi cả hai luật này mới được sửa đổi toàn diện vào năm 2014, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2015. Thời gian thực thi luật chưa dài.
Trường hợp cần thiết sửa đổi như dự kiến nêu trên, đề nghị Chính phủ báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Quốc hội xem xét cho phép tách dự án luật này thành dự án luật đầu tư sửa đổi và dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Để thuận lợi trong quá trình triển khai.
Trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo nghị định quy định thủ tục hải quan.
Kiểm tra, giám sát hải quan đối với hàng hóa quá cảnh thông qua hệ thống quá cảnh ASEAN để thực hiện nghị định thứ bảy.
Về hệ thống quá cảnh hải quan và dự thảo nghị quyết của Quốc hội về xử lý tiền thuế nợ đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.